Thưa quý vị, tối qua tại sân vận động Hàng Đẫy Hà Nội đã diễn ra trận bóng đá giao hữu giữa câu lạc bộ Công an Hà Nội và đội tuyển huyền thoại Brazil.
Đại diện bóng đá Nam Mỹ mang đến Việt Nam nhiều danh thủ gắn liền với người hâm mộ bóng đá Việt Nam giai đoạn năm 1998 đến năm 2006 như Dunga, Rivaldo, Emerson hay Lucio.
Về phía đội bóng câu lạc bộ Công an Hà Nội cũng góp mặt nhiều ngôi sao của đội tuyển bóng đá Việt Nam và đặc biệt là những tuyển thủ quốc gia.
Đây được xem là màn đọ sức của những nghệ sĩ sân cỏ. Với nhiều người hâm mộ bóng đá Việt Nam lâu năm, đội tuyển Brazil những năm cuối thế kỷ 20, đầu thế kỷ 21 từng là một phần ký ức đẹp với lối chơi bóng phóng khoáng, quyến rũ và đầy ma thuật. Mỗi trận đấu của Vũ Công.
Samba thường mang đến cảm xúc khó quên với các cổ động viên túc cầu giáo. Một số cầu thủ đến Việt Nam lần này từng là nhà vô địch World Cup 2002. Riêng Dunga còn từng là huấn luyện viên trưởng của đội tuyển quốc gia Brazil. Bất chấp việc giải nghệ nhiều năm, một số tuyển thủ Brazil vẫn giữ được thể trạng tốt so với lứa tuổi.
Trận đấu diễn ra trên sân vận động Hàng Đẫy ngày hôm qua mang đến nhiều cảm xúc cho người hâm mộ bóng đá Việt Nam.
Còn với câu lạc bộ Công an Hà Nội, việc bị loại khỏi cúp quốc gia và không đá vòng tứ kết thì một trận đấu giao hữu cũng thực sự là rất cần thiết để duy trì cảm giác bóng và tạo điểm rơi phong độ cho các cầu thủ để trở lại V-League trong tháng 5 sắp tới.